Trước diễn biến rất phức tạp, khó lường và xuất hiện thêm nhiều ca nhiễm mới COVID-19.
Đồng thời đã có những ca tử vong nhưng chưa xác định được nguồn lây.
Ngày 1 tháng 8, Ubnd tp Đà Nẵng ban hành chỉ thị số 05 CT UBND.
Về việc quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu các sở ban ngành, các tổ chức đoàn thể.
Ủy ban nhân dân quận, huyện, phường, xã tập trung cao độ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và xem đây là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách nhất trong thời điểm hiện nay.
Đặc biệt giao Sở Y tế phối hợp với các cơ quan đơn vị địa phương.
Tiếp tục tăng tốc truy vết nguồn lây, phát hiện nhanh nhất các ca nhiễm trong cộng đồng.
Kịp thời khoanh vùng cách ly xét nghiệm và sớm cho kết quả các trường hợp tiếp xúc gần.
Với đối tượng dương tính với SARS-CoV-2, tập trung điều trị hiệu quả các bệnh nhân bị nhiễm bệnh.
Khẩn trương xây dựng đưa vào sử dụng bệnh viện giã chiến.
Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan chuẩn bị dự trữ hàng hóa.
Và bảo đảm cung cấp đủ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cho người dân trong mọi tình huống.